Trong bối cảnh các nguồn hỗ trợ phát triển đang ngày càng giảm đi, thì việc tăng cường tìm kiếm nguồn lực cho các tổ chức xã hội dân sự tại Việt Nam đang là một việc làm cần thiết.
Và làm thế nào để các tổ chức xã hội tiếp tục huy động được các nguồn lực nhằm duy trì và phát triển các hoạt động vì mục tiêu xã hội là nội dung chính được đề cập tại hội thảo.
Kỹ năng gây quỹ tìm kiếm nguồn lực cho các tổ chức xã hội dân sự Việt Nam được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nhấn mạnh, tại Việt Nam, xã hội dân sự đã và đang đóng nhiều vai trò khác nhau trong nhiều lĩnh vực.
Từ xóa đói giảm nghèo, chống bạo lực giới, hỗ trợ các nhóm dễ bị tổn thương như người dân tộc thiểu số, phụ nữ nghèo, người khuyết tật, trẻ em đến bảo vệ môi trường.
Chống biến đổi khí hậu, bảo vệ quyền con người, chống phân biệt đối xử.
Tuy nhiên, trong 3 năm vừa qua, ngân sách dành cho các tổ chức này đang bị giảm mạnh do các nguồn tài trợ nước ngoài giảm.
Dù các nguồn đến từ doanh nghiệp.
Và cá nhân có tiềm năng nhưng cũng có nhiều rào cản, rủi ro liên quan đến năng lực đóng góp, sự thấu hiểu và sự minh bạch, giải trình.
Cái hạn chế đầu tiên ấy, đó là các cái tổ chức xã hội tùy theo từng nhóm thì tập trung vào cái nhà tài trợ truyền thống của mình.
Ví dụ như các tổ chức phi chính phủ thì tập trung nhiều các nhà tài trợ quốc tế, các tổ chức quốc tế.
Trong khi đấy thì các tổ chức quốc tế đang rút dần ở Việt Nam và họ đang thiếu đi cái tính đa dạng.
Trong cái việc tìm kiếm đến.
Cái nhà tài trợ mới, ví dụ như là khối doanh nghiệp hay là ví dụ như là các cái cá nhân ở trong Việt Nam.
Cũng như tiếp cận với cái nguồn, ví dụ nguồn kinh phí của nhà nước.
Cũng theo các chuyên gia, bên cạnh hoạt động của hệ thống cơ quan chính phủ và khu vực kinh tế nhà nước và tư nhân.
Các hoạt động vì xã hội, phi lợi nhuận của xã hội dân sự đang được chứng minh có những đóng góp giá trị cho sự phát triển chung của đất nước.
Vì vậy, việc tiếp tục tăng cường tìm kiếm các nguồn lực nhằm duy trì và phát triển các hoạt động vì mục tiêu xã hội là một việc làm quan trọng.
Đặc biệt là việc nâng cao năng lực gây quỹ.
Cái năng lực gây quỹ thì là một cái năng lực rất là quan trọng mà cần phải phát triển.
Khi mà có được cái năng lực gây quỹ này thì không chỉ là họ sẽ làm tốt cái việc mà họ đang làm.
Thứ hai nữa là họ cũng sẽ thúc đẩy cái sự chung tay góp sức của những cái cá nhân, của những cái hợp tác quốc tế, của nhân dân quốc tế để đổ vào Việt Nam.
Thì tôi nghĩ là đấy là những cái nguồn rất là quan trọng.
Và thêm nữa, khi mà họ tổ chức những cái hoạt động thì nó cũng góp phần nâng cao nhận thức xã hội và tạo ra những cái sự thấu hiểu.
Thấu hiểu đối với cả những cái nhóm mà mình gọi là yếu thế, ví dụ như là người khuyết tật, như là người đồng tính, song tính, chuyển giới.
Người dân tộc thiểu số, hay là những giải quyết những vấn đề bức xúc xã hội như hiện nay chúng ta thấy là vấn đề về xâm hại.
Dục trẻ em hay là vấn đề về bảo vệ môi trường chẳng hạn.
Các kết quả khảo sát mới đây đã cho thấy, để có thể tăng cường tìm kiếm nguồn lực, phát huy tốt vai trò của mình.
Các tổ chức xã hội tại Việt Nam cần nhận thức rõ những thách thức về tài chính, nhân sự và hình ảnh của mình.
Để có thể tăng cường niềm tin và tạo động lực đóng góp cho các nhà tài trợ, góp phần hiện thực hóa các hoạt động xã hội có ý nghĩa một cách bền vững.